Biển số siêu đẹp bị dừng đấu giá trong phiên ngày 22 tháng 8 do sự cố kỹ thuật sẽ tiếp tục được đấu giá trước ngày 16 tháng 9.
Đây là thông tin được công ty đấu giá hợp danh Việt Nam, đơn vị tổ chức đấu giá biển số ô tô trực tuyến đưa ra.
Theo công ty đấu giá hợp danh Việt Nam, đối với 11 biển số ô tô đấu giá ngày 22 tháng 8 nhưng chưa được thực hiện.
Quyền tham gia đấu giá của toàn bộ khách hàng đã nộp tiền hồ sơ, tiền đặt trước đối với các biển số này được bảo lưu theo quy định.
Công ty đấu giá hợp danh Việt Nam khẳng định 11 biển số ô tô này sẽ được tổ chức đấu giá trước ngày 16 tháng 9.
Còn thời gian chi tiết sẽ được gửi tới khách hàng đã đăng ký trước ít nhất là 3 ngày trước ngày đấu giá.
Đối với toàn bộ biển số xe ô tô còn lại, công ty đấu giá hợp danh Việt Nam cho biết.
Thì khách hàng đăng ký sẽ được tổ chức đấu giá bắt đầu từ ngày 16 tháng 9 trở đi.
Thời gian chi tiết sẽ thông báo cho khách hàng và niêm yết công khai.